Trong những năm gần đây, các doanh nghiệp, tập đoàn kinh tế lớn đã nỗ lực vươn mình để trở thành đầu tàu tăng trưởng của cả nước.
Khối doanh nghiệp này cũng có những đóng góp to lớn là đầu mối gắn kết giữa phát triển kinh tế với phát triển hạ tầng xã hội quốc gia.
Kinh nghiệm của các quốc gia công nghiệp hóa thành công đều có vai trò dẫn dắt của các doanh nghiệp lớn.
Doanh nghiệp lớn luôn mang trong mình khát vọng, khẳng định vai trò trung tâm là đầu tàu trong phát triển khoa học công nghệ của nhiều ngành nghề mũi nhọn.